Tại cuộc họp với Thường trực Chính phủ về công tác hỗ trợ cho người yếu thế.
Bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ.
Cần phải tiết kiệm chi thường xuyên 10%, giảm chi hội nghị, hội thảo, giảm đi công tác nước ngoài.
Giảm lễ hội để bên cạnh đó thì dùng nguồn tăng thu 2019 sử dụng dự phòng 2020.
Và các nguồn hợp pháp khác để dành cho nguồn hỗ trợ cho người yếu thế bị ảnh hưởng do dịch bệnh COVID-19.
Theo báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, cần tăng cường khả năng tiếp cận nguồn tín dụng.
Khuyến khích người sử dụng lao động chi trả đủ lương theo đúng quy định cho người lao động có hợp đồng bị ngừng việc.
Trong trường hợp người sử dụng lao động không có khả năng chi trả lương.
Thì khuyến khích họ cam kết hoặc thỏa thuận với từng lao động tạm ngừng, tạm hoãn hợp đồng.
Và không hưởng lương, không đuổi việc người lao động.
Sau thời gian rà soát, đa số các bộ, cơ quan trung ương đều thống nhất đề nghị thời gian hỗ trợ các chính sách này là 3 tháng.
Đề xuất kiến nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội để thực hiện ngay với những kiến nghị hết sức cụ thể.
Anh Nguyễn Đức Hải và các đồng chí đã nêu một số cái ý, và các đồng chí lãnh đạo của chính phủ cũng đã nêu một số ý.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành, đặc biệt là Bộ Lao động.
Thương binh Xã hội phải hướng dẫn kỹ các địa phương, cơ quan liên quan triển khai thực hiện.
Đặc biệt đưa các yêu cầu dân chủ công khai, minh bạch, thuận lợi.
Để người dân biết, các cơ quan đoàn thể giám sát thực hiện, chống tiêu cực tham nhũng, xử lý nghiêm các vi phạm.